Hơn một năm trở lại đây, hàng chục hecta hồ tiêu của người dân xã Quảng Thạch, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đang xanh tươi thì bỗng nhiên vàng lá, rụng dần rồi chết đi.
Mặc dù đã tìm mọi cách phòng trị dịch bệnh, thế nhưng tình trạng tiêu chết vẫn không hề thuyên giảm, khiến người dân điêu đứng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là vườn hồ tiêu của ông Trần Đức Dục, xã Quảng Thạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Những năm trước với hơn 600 gốc tiêu, mỗi năm gia đình ông thu nhập gần 50 triệu đồng.
Thế nhưng hơn một năm trở lại đây, vườn hồ tiêu gia đình ông Dục bỗng nhiên vàng lá rồi chết dần, khiến gia đình ông điêu đứng.
Nhiều bà con còn thất thu nhiều, thậm chí là có gia đình là bại sản, phải thuê mình múc múc đi để chuyển đổi các cái cây trồng khác. Gia đình tôi cũng nói riêng và toàn bộ cái thôn này nói chung á, là cùng tìm mọi phương cách phương kế để mà trị. Thì vừa qua các cái đoàn cũng đến cũng tư vấn, cùng họ bảo ban mà nói thực tế là cái bệnh này rất khó chữa.
Không chỉ gia đình ông Dục mà hàng chục hộ dân ở địa bàn xã Quảng Thạch cũng đang đứng ngồi không yên trước tình trạng cây hồ tiêu nối tiếp nhau chết hàng loạt.
Nhiều gia đình bỏ công bỏ sức gây dựng vườn hồ tiêu hàng chục năm qua với chi phí hàng trăm triệu đồng.
Nay đánh bất lực nhìn những gốc tiêu dần lụi tàn.
Theo thống kê, Quảng Thạch hiện có 140 hectare hồ tiêu, trong đó có 100 hectare đang vào thời kỳ thu hoạch.
Mang lại thu nhập hàng tỷ đồng mỗi năm.
Tuy nhiên đến nay, hồ tiêu chết từ 30 đến 40% tổng diện tích.
Hiện tại thì tiêu tại địa bàn xã Hồng Thạch thì chết là có nhiều nguyên nhân, trong đó tập trung chủ yếu là.
Bệnh chết chậm do là tuyến trùng và một số nấm bệnh khác trong đất mà nó gây hại. Vừa qua thì phòng.
do đó đề nghị các cấp ngành liên quan cần sớm tìm ra giải pháp để hạn chế tiêu chết

Hồ tiêu là một trong những cây trồng chủ lực đem lại nguồn thu nhập chính cho người dân xã Quảng Thạch.
Việc tiêu chết hàng loạt khiến cho cuộc sống bà con gặp rất nhiều khó khăn. Do đó đề nghị các cấp ngành liên quan cần sớm tìm ra giải pháp để hạn chế tiêu chết, giúp người dân hồi phục cây hồ tiêu để ổn định cuộc sống.